chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tăng vật thu giữ hai bánh heroin. Trước đó, chiều ngày 13 tháng 10, tổ công tác phát hiện xe ô tô do tài xế Nông Ích Thành điều khiển đang di chuyển theo hướng huyện Quảng Hòa, thành phố Cao Bằng có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có đối tượng Trần Thị Hà mang theo một ba lô màu đen, bên trong chứa hai bánh heroin có khối lượng hơn 700 gram.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hà khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên từ một người tên Phú sang Quảng Đông, Trung Quốc với giá 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an cũng vừa bắt giữ đối tượng thuê xe ô tô để đi bán ma túy.
Vào tối ngày 14 tháng 10, trên đường Huỳnh Công Giản thuộc phường 4, công an thành phố Tây Ninh bắt quả tang Lê Văn Thuận trú tại thị xã Hòa Thành.
Điều khiển xe ô tô 4 chỗ mang theo hai bịch ma túy để bán cho con nghiện.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thuận, lực lượng công an thu giữ 110 viên thuốc lắc, 40 gram ma túy loại ketamin.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng Thuận khai nhận thuê xe ô tô để đi mua số ma túy trên tại huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh của một đối tượng không rõ lai lịch.
Sau đó mang về để sử dụng và bán lại cho các đối tượng khác kiếm lời.
Đối tượng Thuận từng có tiền sự về hành vi cố ý gây thương tích, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Không mâu thuẫn với nạn nhân, nhưng khi bạn gọi điện rủ đi đánh người, một đối tượng tượng ở huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã tham gia đánh người gây thương tích rồi bỏ trốn nhưng bị bắt sau hơn 4 tháng gây án.
Đối tượng bị bắt là Danh Hoàng Cát, 21 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong quá trình làm việc giữa anh Võ Đức Minh và Võ Út Mót.
Nên ngày 30 tháng 6, Mót đã rủ Cát cùng một số đối tượng chặn đường đánh anh Đức.
Khi anh Đức chở vợ vừa ra khỏi công ty ở khu công nghiệp Nhơn Trạch 1.
Thì bị nhóm của Mót dùng tay và hung khí đánh gây thương tích 11% rồi bỏ trốn.
Các đối tượng đã lần lượt bị công an bắt, riêng Cát đã nhanh chân bỏ trốn.
Đến chiều tối ngày 14 tháng 10, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được Cát.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn ấp 1 xã Phú Thạnh.
Hoang mang, lo lắng là tâm lý của rất nhiều người dân trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
thành phố Hà Nội khi liên tiếp bị các đối tượng xấu đột nhập vào nhà.
Cửa hàng tạp hóa để trộm cắp tài sản.
Sau khi nhận được đơn trình báo của người dân, Công an quận Hoàn Kiếm đã lập chuyên án.
Tích cực vào cuộc điều tra và bước đầu đã bắt giữ và làm rõ được một số nhóm đối tượng có liên quan.
Đây là hai đối tượng Đặng Hữu Thắng, 17 tuổi, trú tại Nghi Lộc, Nghệ An.
Và Nguyễn Duy Hà, 30 tuổi, trú tại Đông Anh, Hà Nội.
Vừa bị công an quận Hoàn Kiếm khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ được 6 vụ, tăng vật thu giữ là hơn 30 chiếc điện thoại.
Đầu tiên là khoảng thời gian từ 12 giờ đến 4 giờ sáng.
Là tôi thực hiện hành vi trộm cắp là vào khoảng thời gian đó.
Còn tôi đi lang thang, trong khoảng thời gian mà tôi đi lang thang.
Có cửa nhà nào mở là tôi trèo vào.
Có nhà thì nằm gần cột điện, tôi trèo từ cột điện.
Có nhà nằm gần cây, tôi trèo từ cây.
Còn có nhà là tôi trèo trực tiếp từ cửa lên nhà luôn ạ.
Đi lục tất cả các phòng, có thứ gì có được tiền thì con lấy thứ đó.
Do lợi dụng dịch bệnh, đường phố vắng vẻ cho nên là đã lang thang về đêm.
Để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng Thắng là leo trèo từ các cây ở trước cửa nhà cao tầng.
Hoặc từ các cây cột điện.
Sau đó thì đột nhập vào nhà dân và đi các phòng.
Tìm tài sản, lục lọi tài sản.
Nếu thấy gì sơ hở thì đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng móc nối với cả một đối tượng tiêu thụ tài sản.
Trên địa bàn Hà Nội và chủ yếu là bán cho cái đối tượng tiêu thụ đấy.
Số tang vật mà đối tượng trộm cắp được.
Bốn đối tượng này vừa bị công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi trộm tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do tình hình dịch bệnh.
Đường phố vắng vẻ nên đã giả vờ và mua hàng tại các cửa hàng tạp hóa.
Rồi lợi dụng sơ hở của chủ cửa hàng để trộm tài sản.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã thực hiện chót lọt.
Vụ trộm tài sản trên địa bàn quận trong thời gian qua.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh kéo dài, Công an quận Hoàn Kiếm cũng nhận định.
Trong thời gian tới, tình hình hoạt động của tội phạm hình sự.
Sẽ có chiều hướng gia tăng. Do đó, công an quận đã xây dựng kế hoạch.
Các phương án tập trung đấu tranh với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm tài sản.
Trên cơ sở triển khai các giải pháp, biện pháp theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Cũng như công an thành phố và đặc biệt công an quận đề ra lực lượng cảnh sát hình sự.
Kết hợp với công an phường đã tổ chức các biện pháp đấu tranh.
Dự báo thì trong thời gian tới thì diễn biến của tội phạm nói chung.
Tội phạm chiếm đoạt tài sản nói riêng, trong đó tội phạm trộm cắp.
Tiếp tục có diễn biến phức tạp. Trước hết thì cũng đề nghị người dân.
Nâng cao cái cảnh giác phòng ngừa, tăng cường các biện pháp về đấu tranh.
Để sao mà ngăn chặn và bắt giữ xử lý các đối tượng có hành vi phạm tội.
Để đảm bảo được an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần vào thực hiện.
Thắng lợi các mục tiêu kép về phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là công tác phòng chống dịch covid sớm góp phần đưa cuộc sống.
Của người dân cũng như là các mọi mặt đời sống kinh tế xã hội là trở lại cái trạng thái.
Hoạt động bình thường mới.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng dự báo từ nay đến cuối năm, tình hình tội phạm.
Sẽ có diễn biến phức tạp với phương thức, thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an, người dân cũng cần nâng cao.
Ý thức tự phòng, tự bảo quản tài sản của mình, không tạo cơ hội.
Cho các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để phạm tội.
Cánh cổng sắt tại điểm trường mẫu giáo bất ngờ ngã đè lên hai em học sinh.
Khiến một em tử vong sau đó, một em bị thương nặng.
Vụ việc xảy ra tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ 15 phút ngày 15 tháng 10.
Tại điểm trường mẫu giáo Măng Dí, huyện Trà Nam.
Xã Trà Nam, huyện Nam Trà My đã xảy ra vụ tai nạn.
Cánh cổng trường ngã đè lên hai em học sinh Hồ Thị Linh Kiêu.
Và em Phạm Thị Thanh Huyền cùng chú xã Trà Nam khiến hai em bị thương nặng.
Cả hai em được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Nam Trà My.
Sau đó chuyển xuống Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam.
Tuy nhiên, đến khoảng 15 giờ cùng ngày, do vết thương quá nặng, em Kiêu đã tử vong.
Tính đến 19 h ngày 15 tháng 10 đã có 11 tỉnh xác định cấp độ dịch là cấp 1.
Tỉnh thành phố xác định cấp độ 2, 31 tỉnh thành phố chưa công bố cấp độ dịch.
Theo nghị quyết số 128 của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các tỉnh xác định dịch ở cấp độ 1 vùng bình thường mới gồm Lai Châu, Cao Bằng.
Bắc Cạn, Điện Biên, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Bến Tre.
Riêng tỉnh Quảng Ngãi có quy định ở mức độ cao hơn đối với quy định của chính phủ.
Tỉnh yêu cầu người từ vùng dịch, tức là vùng đỏ, đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Có thẻ xanh sau mười 4 ngày vẫn phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Khác với chính phủ là chỉ tự theo dõi sức khỏe tại nhà. 7 tỉnh thành phố xác định cấp.
Gồm Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hà Tĩnh, Đà Nẵng, Quảng Trị, Vĩnh Long, Long An.
Đến cuối giờ chiều ngày 15 tháng 10, nhiều tỉnh thành phố trong đó có Hà Nội.
Chưa chính thức ban hành văn bản xác định cấp độ dịch theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết là theo các tiêu chí đánh giá.
Thì Hà Nội đạt tiêu chí cấp độ 1, tương đương với màu xanh.
Dựa trên tỷ lệ mắc mới số ca COVID-19 và độ phủ vaccine.
Cách ly điều trị F0 tại nhà là giải pháp đã được nhiều địa phương thực hiện.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Mới đây, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cũng đã chính thức triển khai.
Thí điểm cách ly F tại nhà tại hai phường Bửu Long và Thống Nhất thuộc thành phố Biên Hòa.
Một hộ gia đình có hai trường hợp là F vừa được phát hiện tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Sau khi khảo sát nhà ở và các điều kiện khác.
Ủy ban nhân dân phường đã tiến hành cho bệnh nhân cách ly tại nhà.
Các nhân viên của trạm y tế lưu động phường Bửu Long triển khai ngay hướng dẫn bệnh nhân.
Cách theo dõi sức khỏe hàng ngày như đo thân nhiệt, đo chỉ số nồng độ oxy trong máu.
Cách sử dụng gói thuốc điều trị covid mười chín tại nhà, cách xử lý rác thải.
Các quy định mà người cách ly phải thực hiện.
Đồng thời treo bảng địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 trước nhà của bệnh nhân. Xuống thực hiện tại địa bàn.

Việc đầu tiên của em khi mà làm công việc này là em sẽ tạo nhóm của những cái ca F0 này với nhau.
Để là nói chuyện, trò chuyện với nhau, để là báo cáo tình hình sức khỏe chung.
Để mọi người được nắm rõ với biết rõ tình hình của mọi người hơn.
Có gì là tư vấn cho nhau, giúp đỡ lẫn nhau.
Đến khám trực tiếp như vậy, rồi xong đó là em vẫn theo dõi từ xa qua Zalo.
Để biết tình hình của những cái ca F0 tại nhà.
Cái chế độ ăn uống của người ta, em sẽ hỏi người ta ăn uống có tốt không.
Rồi cơ thể của người ta cảm thấy thế nào, có cái triệu chứng gì phát sinh thêm không.
Ngay sau khi triển khai thí điểm cách ly F tại nhà.
Phường Bửu Long đã thực hiện việc cách ly 7 trường hợp F0.
Tại bốn hộ gia đình.
Để triển khai cách ly F tại nhà.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã củng cố nhân sự trạm y tế lưu động phường Bửu Long.
Theo đó, trạm có 11 nhân viên y tế gồm các bác sĩ, y sĩ, điều dưỡng và dược sĩ.
Ngoài ra có trưởng các khu phố, cảnh sát khu vực, lực lượng dân quân thường trực.
Đại diện đoàn thanh niên, hội chữ thập đỏ và mặt trận tổ quốc phường.
Trạm y tế lưu động được trang bị các trang thiết bị y tế cần thiết.
Gói thuốc điều trị, hóa chất, vật tư, sinh phẩm.
Sau khi có kế hoạch của thành phố là phường đã tiến hành là thành lập cái đội điều tra.
Truy vết và lấy mẫu xét nghiệm tại địa phương, đồng thời đề nghị là Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Củng cố nhân sự trạm y tế lưu động tại địa phương.
Quá trình triển khai thì cũng được nhân dân là những cái người trường hợp F0 đó người ta cũng ủng hộ nhiều.
quá trình triển khai cũng được nhân dân những trường hợp f đó cũng ủng hộ nhiều

phải đánh giá lại để tiếp tục nhân rộng áp dụng trong toàn tỉnh
mới đây tp đồng nai cũng đã chính thức triển khai cách ly f một tại nhà trên toàn tỉnh
sau thời gian triển khai thí điểm ở bốn nguyện thành phố gồm long khánh biên hòa
Tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 và.
Mỗi khách mua vé chặng Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh bị từ chối bay vì không đủ giấy tờ phòng dịch.
Đại lý sẽ bị Vietnam Airlines phạt 3 triệu 500 nghìn đồng.
Thông tin đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Vietnam Airlines yêu cầu các phòng vé đại lý giả soát kiểm tra khi tiếp nhận bán vé cho khách.
Để bảo đảm loại trừ đối tượng khách không đủ các điều kiện trên.
Theo hãng này, phòng vé đại lý không thực hiện kiểm tra giấy chứng nhận tiêm chủng.
Hoặc giấy chứng nhận khỏi bệnh của khách được coi là lỗi xuất vé không đúng đối tượng.
Vi phạm quy định phòng chống dịch của nhà chức trách.
Với mỗi khách bị từ chối bay do không đủ giấy tờ theo quy định phòng chống dịch.
Trên chặng giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, phòng vé đại lý sẽ bị phạt 3 triệu 500 nghìn đồng.
Vietnam Airlines sẽ không chịu trách nhiệm cho bất cứ khoản bồi hoàn nào.
Nếu khách vi phạm các quy định phòng chống dịch bị từ chối vận chuyển.
Nơi bán sẽ chịu trách nhiệm về khoản chi hoàn nếu khách yêu cầu hoàn vé.
Do không thực hiện được chuyến bay, hãng bay này thông báo.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề là sẵn sàng mở cửa lại du lịch thích ứng với tình hình mới.
Theo đại diện Hiệp hội Du lịch Việt Nam cho rằng.
Thời điểm hiện tại cần tập trung vào du lịch nội địa.
Trong đó an toàn phải trở thành tiêu chí cơ bản đối với hoạt động du lịch.
Kết nối du khách từ vùng xanh đến điểm đến xanh.
Nghị quyết số 128 của Chính phủ đã quy định rất rõ mức độ nguy cơ thành 4 cấp.
Các địa phương cần cập nhật các vùng, khu vực, điểm đến an toàn.
Để làm căn cứ triển khai các hoạt động du lịch.
Những điểm đến đã an toàn cần cho phép mở lại các hoạt động dịch vụ văn hóa.
Ở mức độ phù hợp có kiểm soát.
Liên quan đến vấn đề này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết là.
Rủi ro dịch bệnh của ngành du lịch là tần suất người di chuyển rất cao, phạm vi rộng.
Vì vậy, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phải ban hành ngay hướng dẫn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong hoạt động du lịch rất cụ thể và chi tiết.
Như là phương thức vận tải, điều kiện hoạt động trong các khu vực tham quan.
Cơ sở lưu trú dịch vụ, phương thức xét nghiệm, hợp đồng với các cơ sở y tế.
Để giám sát xử lý ngay khi phát hiện ca nhiễm nhanh nhất và gọn nhất.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Là cẩn trọng với rủi ro nợ xấu ngân hàng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc bất chấp nhiều dự báo lợi nhuận toàn ngành tăng trưởng chậm lại.
Lợi nhuận của các ngân hàng vẫn tăng so với cùng kỳ, đặc biệt lũy kế tháng 9.
Lũy kế 9 tháng không có ngân hàng nào tăng trưởng âm.
Giới trong ngành đánh giá là ngành ngân hàng sẽ có triển vọng tích cực không chỉ cuối năm nay.
Mà sẽ duy trì trong trung và dài hạn.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cảnh báo, các cơ quan phụ trách chính sách tiền tệ.
Cần phải thận trọng với những rủi ro đang gia tăng về nợ xấu.
Nhất là với những ngân hàng chưa bảo đảm về an toàn vốn.
Chất lượng khoản vay bắt đầu có dấu hiệu xấu đi ở một số ngân hàng.
Các cấp có thẩm quyền cần thúc đẩy áp dụng quy định về an toàn vốn.
Đối với mọi ngân hàng để bảo đảm sức khỏe cho khu vực tài chính.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam ạ.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, tuyến buýt sông đầu tiên sau gần 4 tháng tạm.
Ngưng chống dịch sẽ khởi hành trở lại vào sáng nay, ngày 16 tháng 10.
Dự kiến tuyến buýt sông sẽ chạy 12 lượt trong ngày, mỗi lượt chở 50% công suất.
Sau đó căn cứ tình hình thực tế thì đơn vị quản lý sẽ điều chỉnh tăng hoặc giảm chuyến cho phù hợp.
Theo đó, toàn bộ thuyền viên phục vụ trên tuyến buýt này đều đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đảm bảo tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Còn đối với hành khách khi muốn tham gia tuyến xe buýt này.
Thì sẽ theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
qr khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID.
Mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng y tế tp hcm hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Nếu hành khách không có mã qr thì cần xuất trình một trong các giấy tờ.
Như giấy chứng nhận người mắc Covid 19 đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Đã tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa covid mười chín đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Và đã tiêm được 14 ngày. Khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng yêu cầu hoạt động vận tải hành khách đường thủy.
Phải đảm bảo đáp ứng đầy đủ điều kiện theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động.
Giao thông vận tải an toàn về phòng chống Covid 19 trên địa bàn thành phố.
Căn cứ quyết định của Chính phủ ban hành về quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 và văn bản của Bộ Y tế về việc xét nghiệm.
Cách ly phòng chống dịch Covid-19 với người di chuyển giữa các vùng có nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ban hành quy định tạm thời thích ứng.
Trong tình hình mới theo 4 cấp độ, trong đó quy định cụ thể đối với người.
Đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng.
Theo đó, người đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng từ khu vực cấp 1, cấp 2 sẽ phải thực hiện.
Nghiêm 5K và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của địa phương.
Đối với người đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng từ khu vực cấp 3, cấp 4 cần có thẻ xanh.
Trên sổ sức khỏe điện tử hoặc có chứng nhận tiêm chủng mũi 2 đã qua 14 ngày.
Và người đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng có xét nghiệm rt pcr.
Hoặc test nhanh kháng nguyên covid mười chín mẫu đơn một lần vào ngày thứ nhất âm tính.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Trường hợp tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín thì cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên COVID-19 mẫu đơn hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy.
Trường hợp chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thì cách ly tại nhà nơi lưu trú mười bốn ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên COVID-19 mẫu đơn 3 lần vào ngày đầu.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Hiện nay Lâm Đồng cơ bản đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Hiện chỉ còn 4 điểm khoanh vùng sàng lọc ở quy mô nhỏ như thôn hoặc tổ dân phố.
Trước tình hình mưa bão, lũ quét và sạt lở đất đã và đang diễn ra tại các tỉnh thành trong cả nước.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai đã chủ động triển khai lực lượng phương tiện.
Cũng như các giải pháp trong công tác cứu hộ, cứu nạn giúp giảm thiểu thiệt hại.
Về người và tài sản nếu xảy ra trên.
Mưa lớn dẫn đến ngập lụt những ngày qua trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Long Khánh.
Đã có mặt kịp thời để hỗ trợ nhân dân.
Cũng như những năm trước, Công an thành phố Long Khánh đã triển khai các giải pháp như.
Xây dựng các phương án ứng phó thiên tai, diễn tập, tuyên truyền trong nhân dân.
Là tăng cường dự báo tình hình, duy trì những kết quả đạt được.
Đa dạng hóa công tác tuyên truyền, đảm bảo an toàn.
Các khu dân cư đảm bảo thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ khi có tình huống xảy ra.
Tham mưu thực hiện tốt các chỉ đạo hướng dẫn của các cơ quan cấp trên.
Trong lĩnh vực ứng phó thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và triển khai thực hiện có hiệu quả.
Bên cạnh đó, về phương tiện và con người thì chúng tôi luôn luôn sẵn sàng.
Và ứng trực để đảm bảo cái nhiệm vụ khi có sự cố xảy ra.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Đồng Nai.
Năm 2020 trên địa bàn tỉnh.
Xảy ra ba vụ xe ô tô bị nước cuốn trôi.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt cứu được 15 người cùng tài sản.
Riêng năm 2021 đã làm thiệt hại một xe ô tô bị cuốn xuống suối.
Dự báo tình hình mưa bão năm nay hết sức phức tạp.
Do vậy, ngoài việc chuẩn bị về con người, phương tiện.
Thì công tác chủ động để giảm thiểu thiệt hại của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an Đồng Nai đã được bố trí sẵn sàng.
Cảnh sát phòng cháy cứu nạn cứu hộ đã tham mưu cho ban lãnh đạo công an tỉnh.
Văn bản chỉ đạo đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Công an các huyện, thành phố kiểm tra các khu vực trọng yếu.
Đập đê, hồ ao và các khu vực tức là có thể xảy ra lũ quét, lũ cuốn.
Cũng theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Đồng Nai.
Trước mỗi đợt mưa lớn và kéo dài hay có bão, nếu công tác dự báo chính xác và kịp thời.
Để các lực lượng chức năng và người dân lên phương án ứng phó sẽ giảm được nhiều thiệt hại. Đối với người dân, thứ nhất là thường xuyên theo dõi về.
Trước diễn biến phức tạp về thời tiết như hiện nay.
Đòi hỏi cơ quan chức năng cần nhiều phương án hiệu quả hơn nữa.
Từ công tác cảnh báo, dự báo, túc trực trong điều kiện mưa lũ, bám sát địa bàn.
Để có thể giúp đỡ người dân tránh trú, di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời rất cần sự tự cảnh giác chủ động của người dân trong công tác phòng chống thiên tai. Xin chuyển sang những thông tin về an ninh trật.
Thưa quý vị, Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cho biết đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng Châu Đình Kha sinh năm 1990, cư trú tại khu phố 2 thị xã Cai Lậy.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, ngày 21 tháng 9, Kha đã dùng gạch ống và viên đá bê tông đuổi đánh.
Anh Võ Minh Luân, cư trú ấp 5 xã Long Trung, huyện Cai Lậy gây thương tích.
Tiếp đến ngày 24 tháng 9, Kha dùng ghế gỗ đánh Nguyễn Văn Toàn sinh năm 1997.
Tạm trú cùng ấp gây thương tích.
Đến ngày 25 tháng 9, anh Luân và anh Toàn có đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với Châu Đình Kha.
Quá trình làm việc với cơ quan chức năng, Kha khai do trước đây khi anh Toàn cho bạn mượn xe.
Nhưng không trả nên nhờ Kha tìm giúp.
Kha tìm được xe của anh Toàn nhưng anh Toàn nói không nhờ Kha tìm xe.
Vì vậy Kha đón đường đánh anh Toàn.
Còn lý do đánh anh Luân là do anh Luân nợ tiền của người quen Kha.
Được biết, Kha là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã bắt tạm giam bị can Lê Gia Phúc Vinh.
Sinh năm 1993, thường trú tại xã Chí Công, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định, do có sự quen biết với Hồ Tấn Ý, đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Khởi tố bắt tạm giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và biết trong tài khoản của Hồ Tấn Ý còn số tiền gần 180 triệu đồng nên Lê Gia Phúc Vinh.
Nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện được ý đồ trên, Vinh đã sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Để xâm nhập lấy thông tin và lấy mã xác thực OTP do ngân hàng cung cấp vào số điện thoại.
Mà Hồ Tấn Ý đã đăng ký các dịch vụ tại ngân hàng và ví điện tử.
Với thủ đoạn trên, đối tượng Vinh đã nhiều lần xâm nhập vào ví điện tử và tài khoản ngân hàng của Hồ Tấn Ý.
Để chuyển tiền vào tài khoản cá nhân tiêu xài.
Tổng số tiền mà Vinh chiếm đoạt trong tài khoản của Hồ Tấn Ý tính từ ngày 28 tháng 10.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2020 là trên 175 triệu đồng.
Hành vi của Lê Gia Phúc Vinh đã cấu thành về tội sử dụng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, tính đến ngày 15 tháng 10, có 27 sở giao thông vận tải đã báo cáo.
Và được Ủy ban nhân dân địa phương chấp thuận phương án hoạt động trở lại các tuyến vận tải khách liên tỉnh.
Các tỉnh chấp thuận phương án tái khởi động tuyến vận tải khách liên tỉnh với 247 tuyến đăng ký.
Chạy thực tế là 128 tuyến, số chuyến xe đăng ký là 316 chuyến một ngày.
Thực tế hoạt động là 66 chuyến một ngày với 65 xe hoạt động một ngày.
Tổng số khách đã được vận chuyển là 203 khách.
Đáng chú ý, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Sở Giao thông Vận tải đã có văn bản đề nghị Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Dừng thí điểm tuyến Đắk Lắk - Thành phố Hồ Chí Minh kể từ 18 h ngày 15 tháng 10.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội với các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 18 từ ngày 1 tháng 10, số vụ tai nạn giao thông ở thành phố tăng lên.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 7 tháng 10, trên địa bàn thành phố đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 12 người chết, so với cùng kỳ năm trước tăng 2 vụ, tăng 3 người chết.
Trong đó có 12 vụ tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên, với nguyên nhân chủ yếu là do người điều khiển phương tiện.
Không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông và không giữ khoảng cách an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã lập biên bản xử lý 3.757 trường hợp vi phạm.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Trước tình trạng này, phòng cảnh sát giao thông sẽ huy động tối đa lực lượng.
Tăng cường bố trí tuần tra kiểm soát công khai, hóa trang để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định về phòng dịch.
Và các hành vi vi phạm giao thông.
Sau gần 3 tháng ngưng hoạt động do ảnh hưởng của dịch Covid-19, hôm qua tỉnh Kiên Giang đã cho hoạt động vận tải hành khách.
Tuyến từ đất liền ra đảo Phú Quốc và các đảo khác chính thức bắt đầu khởi hành.
Bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách nội tỉnh của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Để bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 đối với hoạt động vận tải tuyến từ bờ ra đảo.
Vận tải hành khách ven biển, quanh các đảo, các phương tiện chở không quá 50% số ghế và phải giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện.
Thời gian thực hiện thí điểm từ ngày 15 đến hết ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Đối với hành khách đi tàu phải xuất trình đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Hành khách đi tàu cao tốc từ đất liền ra đảo và ngược lại phải tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên phương tiện.
Đồng thời phải tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị Sở Tài chính, Sở Kế hoạch và Đầu tư có ý kiến đối với việc triển khai thực hiện mở thí điểm các tuyến buýt sử dụng năng lượng điện trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội dự kiến lộ trình triển khai mở mới đối với 9 tuyến buýt điện trong năm 2021, 2022 với thời gian thí điểm là 12 tháng kể từ ngày ký hợp đồng vận hành.
Các tuyến buýt trên sẽ áp dụng theo hình thức đặt hàng đối với đơn vị cung cấp dịch vụ và áp dụng tạm thời đơn giá dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch.
Đã được Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ban hành để áp dụng cho loại hình xe buýt điện.
Thời gian áp dụng là 12 tháng kể từ thời gian ký hợp đồng đưa tuyến buýt điện vào khai thác thí điểm chính thức.
Thế nhưng cũng chính trong khó khăn đó lại có những câu chuyện đẹp về tình người sẻ chia, tiếp thêm niềm tin, động lực.
Để cùng nhau vượt qua.
Sống đẹp ngày hôm nay sẽ gửi đến quý vị một câu chuyện vô cùng ý nghĩa về những người làm tổ trưởng tổ công nhân tự quản.
Nhịp cầu kết nối những yêu thương.
Chuyển đến Đà Nẵng từ tháng 4 để tìm việc làm, thế nhưng dịch bệnh kéo dài, chị Lệ rơi vào cảnh thất nghiệp suốt nhiều tháng nay.
Mẹ đơn thân, một mình chăm sóc con nhỏ, cuộc sống của chị gặp vô vàn khó khăn.
Thế nhưng với sự quan tâm giúp đỡ của mọi người và đặc biệt là sự sâu sát của tổ trưởng tổ công nhân tự quản nơi đây.
Chị đã vững vàng vượt qua được giai đoạn khó khăn nhất của dịch bệnh. Tuy là có tuổi nhưng mà rất là năng, rất.
Rất là nhiệt tình trong công việc, chú đi từng phòng trọ một để hỏi hoàn cảnh ai khó khăn, ai như thế nào, chồng đi làm hay là nghỉ với làm hay nghỉ để chú biết, chú nắm từng gia đình một.
Để chú đi tức là quyên góp vận động các mạnh thường quân để trao những suất quà, đến dịp trao những suất quà cho tụi em.
Như đợt vừa rồi là có rất là nhiều.
Mạnh thường quân cho gạo mắm muối chú đi phát từng phòng, phát từng người một.
tức là chủ dùng cái tấm của mình để mà hủy đồng vào để trả giúp cho tụi em vượt qua con dịch
Người mà chị Lệ nhắc đến chính là ông Dũng, tổ trưởng tổ công nhân tự quản số 1.
Phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Dù đây là công việc không lương, nhưng với ông nó lại là một công việc vô cùng ý nghĩa.
Không chỉ chủ động giảm tiền trọ ở khu trọ của mình, ông còn đi vận động tất cả những chủ trọ.
Miễn giảm tiền thuê nhà, điện nước cho bà con.
Ngoài ra, ông còn là nhịp cầu kết nối để những mạnh thường quân.
Có thể giúp đỡ những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Riêng ở đâu thì tôi không dám nói, nhưng ở trên địa bàn tôi dứt khoát không thiếu.
Nhất khoát không đó, nhất khoát không gọi đường dây nóng.
Bởi vì lúc nào cũng có tôi. Tôi xin thưa chị là lúc nào cũng có tôi.
Muốn làm tốt cái việc đó thì bản thân tôi cũng phải là không suy nghĩ về cá nhân.
Không suy nghĩ về một cái gì.
Không có như thực tế làm cái tổ trưởng công đoàn đâu có một đồng lương nào đâu.
Nhưng mà cái tâm huyết do là tại vì nhà mình có cái phòng trọ.
Mình làm phòng trọ cho mình và mình nhân rộng ra một xíu để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Trong cái lúc là coi như là dịch bệnh này.
Chứ nếu không dịch bệnh thì cũng bình thường, mọi người cũng sinh hoạt bình thường.
Trong dịch bệnh một miếng khi đói mà một gói khi no.
Yên tâm không lo đói, được sự quan tâm của chủ trọ.
Của tổ trưởng tổ dân phố này, tổ trưởng tổ tự quản này.
Rồi công đoàn thành phố này, rồi các cái mạnh thường quân.

Nhận sự giúp đỡ rất nhiều, cảm ơn rất nhiều và gặp khó khăn nhưng mà được sự giúp đỡ của mọi người nhiều cho nên em rất mừng.
Không riêng ông Dũng mà ở thành phố Đà Nẵng có hàng trăm người tự nguyện.
Làm tổ trưởng tổ công nhân tự quản, đi từng ngõ, gõ từng nhà để lắng nghe.
Chia sẻ với những khó khăn của bà con.
Không lương, không trợ cấp, nhưng điều họ nhận lại được còn quý giá hơn vậy rất nhiều.
Mình có những cái chi của bản thân mình hay là mình vận động được những mạnh thường quân.
Hay chị em đồ đó thì mình cũng tặng cho những họ.
Mình chỉ mong họ là có đời sống.
Tuy nhiên không ổn định lắm nhưng mà cũng là tạm được để cho họ vượt qua trong những lúc khó khăn.
Dù có không có cái chi nhiều thì có một xí cũng là tình cảm của cô Tiên đưa tới.
Rất là mừng và sung sướng nhất cái chỗ đó.
Không đợi gì có tin tới cho bô gạo 20 kg, 30 kg, 5 kg, 2 kg, bịch sữa hoặc một bó rau cũng là tình cảm.
Đó là bạn tôi quý nhất của Tiên ở chỗ đó.
Nhờ có những con người tận tụy như thế, nhiệt huyết như thế mà người dân khó khăn.
Đặc biệt là hộ thuê trọ dường như có thêm chỗ dựa để vững vàng vượt qua dịch bệnh.
Đó có lẽ cũng là một món quà quý giá nhất đối với những người làm công tác.